Bầu không khí chào đón mùa xuân mới đang gần hơn bao giờ hết.
Nhưng bao giờ cũng thế, ngày 30 tháng Chạp luôn có ý nghĩa thật đặc biệt.
Trong ngày này, người Việt dù ở bất kỳ nơi đâu cũng luôn hướng về gia đình, nguồn cội.
Những tập quán đón Tết cổ truyền như gói bánh chưng hay mâm cơm đoàn viên ngày tất niên.
Không chỉ là cách để gìn giữ truyền thống mà còn giúp đưa hương vị Tết Việt Nam đi khắp bốn phương.
Kazan hiện có khoảng hơn 1.000 người Việt Nam làm ăn và sinh sống.
Chủ yếu là tiểu thương, sang Nga từ năm 1986, làm nghề may.
Chị Hằng tích cóp được chút vốn và mở một gian hàng riêng tại chợ Kazan.
Cạn vốn sau tai họa, chị Hằng chuyển sang nghề làm bánh chưng.
Ban đầu, khách của chị chỉ là những người Việt Nam sống ở Nga.
Dần dần, người dân địa phương cũng ăn thử bánh của chị.
Thấy ngon nên hiện chị có một lượng khách tương đối ổn định.
Nhiều lúc nhất là đợt này chị đi làm hàng ăn.
Lắm lúc chị mệt mỏi mỗi ngày chị ngủ được có một tiếng.
Vừa làm lại phải vừa nghĩ xem là phải lên như thế nào.
Để cho mà khi mình bán hàng người ta cảm thấy chấp nhận được. Chứ nó lâu lắm. Thành cái bánh.
Cũng như nhiều bà con người Việt tại Kazan.
Trong thời khắc sắp chuyển giao từ năm cũ sang năm mới Đình Dậu.
Mong ước lớn nhất của gia đình chị Hằng là sức khỏe và hạnh phúc cho gia đình.
An khang thịnh vượng cho đất nước.
Hy vọng rằng năm mới 2017 sẽ thật an lành.
Cộng đồng người Việt kiều tại Liên bang Nga làm ăn tấn tới.
Để sớm có điều kiện về thăm quê hương.
Còn tại Bruxelles, Vương quốc Bỉ, vào những ngày sát Tết.
Bà con kiều bào ta luôn tìm đến các cửa hàng chuyên bán đồ Việt.
để mua các loại thực phẩm chuẩn bị cho bữa cơm tất niên truyền thống.
Là tôi mua những cái món đồ Việt để về làm một bữa cơm.
Để cho kiểu như chồng và con của tôi được thưởng thức cái bữa ăn.
Về truyền thống Việt Nam.
Là ngày Tết.
truyền thống của người Việt mình.
Theo chị Thủy, cứ mỗi dịp Tết đến, chị thường mua những món đồ Việt.
Để về làm bữa cơm cho chồng và con được thưởng thức bữa ăn truyền thống Việt Nam.
Theo phong tục của người Việt mình.
Mâm cỗ của gia đình chị Thủy có cả thịt kho, giò xào, nem rán.
Bánh chưng và cả bánh tét.
Một bữa ăn tất niên đậm chất Việt Nam để cả gia đình cùng chuyện trò hàn huyên.
Và cùng nhau hướng tới một năm mới với lời chúc.
Chúc mừng năm mới.
Trong cái giá lạnh của những ngày cuối năm tại Nhật Bản.
Nhiều người Việt Nam xa xứ có các hoạt động đón Tết Nguyên đán.
Trong đó gói bánh chưng là một phần không thể thiếu của hương vị Tết truyền thống.
Để gói một chiếc bánh chưng mang hương vị truyền thống.
Thì có lẽ nguyên liệu khó kiếm nhất là lá rong.
Tuy nhiên, khó không phải là không thể có.
Nhưng giá khá đắt đỏ, khoảng 20.000 đồng một lá.
Chương trình này trước hết là muốn tạo ra một cái quỹ từ thiện.
Để giúp cho các em nhỏ nghèo ở Việt Nam có một chút.
Kinh phí để các bạn có thể đến trường.
Và mong là mình sẽ mang lại một chút hương vị quê nhà.
Cho các bạn tình nguyện viên tại Nhật.
Những chiếc bánh chưng sau khi gói.
Được xếp ngay ngắn vào nồi và được đặt lên bếp.
Đây chính là hương vị tuyệt vời nhất của ngày Tết.
mà bất cứ ai xa quê Việt Nam đều nhớ về.